Covid-19 thì gần đây một căn bệnh mang tên viêm gan bí ẩn đã khiến ít nhất 15 ca tử vong cho trẻ nhỏ. Những ca mắc viêm gan cấp không rõ nguyên nhân có thể liên quan tới di chứng hậu Covid. Các nhà khoa học đang nghi ngờ các trẻ em bị viêm gan có thể đã từng mắc Covid-19, không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ. Mới đây, ngày 17 tháng 5, hãng tin Reuters cho biết qua tổng hợp các nghiên